Diễn đàn các công ty quản lý tài sản công quốc tế IPAC lần thứ tư được tổ chức tại Việt Nam với chủ đề Củng cố an ninh tài chính châu Á và giải pháp thực hiện nhằm tập trung đánh giá và xử lý tình trạng nợ xấu, một trong những điểm yếu của các quốc gia thuộc châu Á.
Theo nhận định chung, liên kết xuyên biên giới của các thị trường tài chính châu Á đã phát triển cả trong khu vực và trên toàn cầu, làm cho thị trường tài chính châu Á bị ảnh hưởng trước các cú sốc bên ngoài. Hội nhập kinh tế sâu rộng cũng đặt Việt Nam vào tình trạng chịu nhiều sức ép, đặc biệt là hệ thống ngân hàng tài chính của Việt Nam.
Từ góc độ của Việt Nam thì làm thế nào để chúng ta có thể phản ứng và làm thế nào để chúng ta có thể vượt qua nếu như các cái cú sốc hoặc những cái sự bất định về.
Về tăng trưởng kinh tế mà nó xảy ra thì trước hết phải nói rằng là như thế này, nói về cái sự bất định là chúng ta không thể, thậm chí chúng ta không biết nó là cái gì.
Chúng ta phải thay đổi sang tư duy là chúng ta phải hiểu được rằng là nó có thể xảy ra và như vậy để tránh cái thế bị động.
Thì như vậy rõ ràng là cái kinh nghiệm giải quyết khủng hoảng là chúng ta buộc phải có suy nghĩ về cái việc rằng là cái sự bất động đấy nó có thể tác động đến kinh tế của Việt Nam.
Trước vấn đề củng cố an ninh tài chính châu Á được thảo luận tại hội nghị, Việt Nam cũng như nhiều quốc gia thuộc châu Á cho rằng thị trường nợ xấu chưa thực sự phát triển để xử lý những trở ngại và ứng phó với những rủi ro tài chính.
Cùng với sự cố gắng của nền kinh tế châu Á nói chung, Việt Nam cũng như các nước trong giai đoạn từ năm 2011 đến nay đã nỗ lực rất nhiều để giải quyết tình trạng nợ xấu cao.
Tại Việt Nam, theo ghi nhận, nợ xấu chiếm 3,3 tổng dư nợ vào năm 2011.
Tăng hơn 4,8 năm 2012 nhưng đã giảm về hơn 2,3 vào năm 2017 và đạt khoảng 2 vào tháng 6 năm hai nghìn mười tám.
Có được sự thay đổi rõ rệt này là do Việt Nam đã đẩy mạnh việc xử lý nợ xấu thông qua hoạt động của các công ty mua bán nợ.
Chủ yếu là công ty mua bán nợ Việt Nam DATC và công ty quản lý tài sản VAMC.
Một cái điểm rất mừng là chính phủ chúng ta trong 30.
Năm đổi mới vừa qua là đã tiếp cận rất là sâu rộng và ngày càng mang tính thị trường đối với cái việc xử lý nợ xấu.
Thì như vậy là muốn nói một cái ý là gì?
Là chúng ta vẫn quan tâm, yêu ái với những người vay để họ tạo ra cái lợi ích cho xã hội.
Nhưng đồng thời chúng ta cũng quan tâm đến cái quyền của người cho vay.
Nếu như chẳng may xảy ra cái việc xấu thì người vay có những cái quyền mạnh hơn.
Chuyện nợ xấu của mình. Bởi vì sao? Bởi vì nó không chỉ câu chuyện của một doanh nghiệp, một ngân hàng mà nó câu chuyện mang tính gọi là domino ấy.
Nếu như mà chúng ta kiểm soát không khéo thì nó sẽ dẫn đến là cái rủi ro hệ thống của cả một cái hệ thống tài chính.
Dụng và như vậy cái rủi ro nó rất là lớn cho nền kinh tế quốc dân.
Tại Hàn Quốc, ngay cả các cá nhân cũng có thể tham gia vào thị trường mua bán nợ và kiếm lợi nhuận.
Việt Nam đã có cơ sở pháp lý cho việc mua bán nợ.
Tuy nhiên, điều cần thiết là tạo nên thị trường mua bán nợ.
Nơi mọi người có thể mua bán nợ một cách tự do.
Để đảm bảo an ninh tài chính quốc gia, góp phần thúc đẩy tăng trưởng và phát triển kinh tế.
Thì vấn đề nợ xấu phải được quan tâm hàng đầu.
Tại hội nghị lần này, phía Việt Nam cũng đưa ra những đề xuất để hoàn thiện thị trường mua bán nợ tại Việt Nam.
Đó là việc hoàn thiện khung pháp lý, tăng cường nguồn lực tài chính để xử lý nợ.
Đặc biệt, mở rộng phương thức mua bán nợ thông qua chứng khoán hóa.
Một công cụ tài chính hiện đại hiệu quả trên thế giới.
Hội nghị IPAF tổ chức lần này với hy vọng.
Chia sẻ kinh nghiệm để củng cố cơ chế ứng phó với khủng hoảng.
Thúc đẩy sự phát triển bền vững của nền kinh tế khu vực.